Ô nhiễm không khí là câu chuyện được nhắc tới nhiều trong khoảng thời gian một năm trở lại đây.
Có những thời điểm mà các biện pháp cải thiện chất lượng không khí đồng loạt được đưa ra.
Tuy nhiên, chất lượng không khí đến nay thì vẫn chưa hề được cải thiện.
Trước tình trạng trên, trong dự thảo luật bảo vệ môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã bổ sung quy định xác lập.
Và triển khai quản lý chất lượng không khí trên địa bàn vùng lãnh thổ.
Trong đó thì quy định khi mà chất lượng không khí ở mức rất xấu hoặc nguy hại.
Thì chủ tịch tỉnh, thành phố có trách nhiệm lập kế hoạch bảo vệ môi trường không khí.
Sẽ ban bố tình trạng khẩn cấp để có thể khắc phục ô nhiễm.
Dự thảo luật bảo vệ môi trường nêu rõ, nếu không khí bị ô nhiễm nghiêm trọng trên phạm vi liên tỉnh, liên vùng.
Thì Thủ tướng Chính phủ có trách nhiệm chỉ đạo các biện pháp khẩn cấp.
Còn nếu phạm vi trong tỉnh thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh thực hiện để giảm thiểu tình trạng ô nhiễm không khí.
Tuy nhiên, để ban bố tình trạng khẩn cấp, cần xem mức độ ô nhiễm kéo dài bao lâu và phân tích cụ thể các chỉ số quan trắc. Chúng tôi sẽ có ban hành những cái tiêu chí cụ thể để hướng dẫn cho các cơ quan có.
Nhóm chuyên gia góp ý cho dự thảo luật bảo vệ môi trường sửa đổi, đề xuất chia ô nhiễm không khí làm hai nhóm trường hợp.
Thứ nhất là sự cố do thiên tai, thứ hai là do tác động của các tổ chức cá nhân.
Cái sự cố đấy xảy ra mà chúng ta xác định được tổ chức cá nhân có trách nhiệm, chịu trách nhiệm gây ra cái sự cố như vậy.
Thì như vậy tổ chức và cá nhân sẽ phải chịu trách nhiệm là can thiệp để làm giảm thiểu tác động cũng như là xử lý các cái hậu quả.
Thế còn nếu như sự cố môi trường là do thiên tai, thế thì lúc đó cũng sẽ có cái việc xử lý là do các cái chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh, thành phố.
Nhìn từ vụ việc nhà máy Rạng Đông, khi cơ quan quản lý lúng túng việc đưa ra khuyến cáo bảo đảm an toàn sức khỏe cho người dân.
Càng thấy rõ sự cần thiết của đề xuất này.
Từ trung ương đến địa phương lúng túng, cho nên không có cái sự điều phối đồng bộ từ trên xuống dưới.
Cho nên là lần này phải quy định ngay cái trách nhiệm như thế này là để chỉ đạo kịp thời.
Cũng theo các chuyên gia, khi ban bố tình trạng khẩn cấp về ô nhiễm không khí, nhóm biện pháp đầu tiên cần tính đến là bảo vệ người dân.
Như đưa ra các cảnh báo, khuyến cáo người dân không nên đi ra đường, học sinh nghỉ học cần thiết thì tổ.